Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ nổ tại trụ sở công an phường 12 quận Tân Bình vào ngày 20 tháng 6.
Đây được xác định là vụ đặt quả nổ TNT nhằm khủng bố.
Tám đối tượng có liên quan đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong 8 đối tượng đã bị bắt gồm Nguyễn Khanh, sinh năm 1964, ngụ xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Tuấn Thành, sinh năm 1990, con ruột Khanh; Dương Bá Giang, sinh năm 1971, quê Hà Tĩnh, tạm trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vũ Hoàng Nam, sinh năm 1996, ngụ quận Tân Bình, Nguyễn Xuân Phương, sinh năm 1988, ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và ba đối tượng khác ở huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Theo hồ sơ điều tra của cơ quan công an, Thành khai được cha ruột là tên Khanh giao cho nhiệm vụ tham gia chế tạo quả nổ tự chế.
Bước đầu, hai cha con Khanh khai nhận có mối quan hệ mật thiết với một đối tượng lưu vong tên Ngô Hùng, tự xưng là tổng tư lệnh của nhóm phản động Triều Đại Việt Nguyễn, hiện nay đang sinh sống ở Mỹ.
Minh đã khởi tố các đối tượng Khanh, Thành, Giang, Nam và Phương về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Ba đối tượng còn lại bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất nổ.